mặt không có mặt có mũi gì em không biết được vì họ lấy rồi
Con em con gái cũng xinh lắm, lúc nào em cũng nghĩ tới khuôn mắt của con em. Lúc em đẻ em đưa về nhà em còn ở với con em một đêm hai ngày. Không biết làm gì, không muốn bán con nhưng mà muốn bồng con về thì lại không có tiền về.
trong lúc đau thì cũng tức bức xúc ai cũng vậy
Mơ chôn yo yan ni. Kon rak mơ ko bình thường sưng pơ yong, ô am nơng, breng lau sa yo công ty. Yo công ty bo yo mơ ô am nơng. No yo sok tơ đê dang ni le ô am nơng. Ô nơng de ma ma am nơng. Kon yo mơ vech mơ nom lau ô nơng. Em tưởng là chúng đi là đi luôn, không quay về nữa, nhưng vẫn quay về. Chung lúc đầu thì cũng tức, bức xúc, ai cũng vậy đúng không? Vì một cái con người không phải là con vật đâu mà đi bán được đi bán.
Ở đây cũng có nhiều người bạn, có nhà đi một hai người, có nhà thì ba người. Ôi, to tung ti thong ni.
Mà đi lấy số điện thoại về Yên Ban Trong.
Lại số điện thoại Son ạ. Con Son ở bên Trung Quốc, nhưng mà chị Yên cô là số điện thoại con Son ở bên Trung Quốc.
Không biết bàn bạc về chị Yên lần nào nhưng mà biết nó có số điện thoại, nó vào lấy số điện thoại.
Về ở nhà được.
10 ngày chị mới đi, đi theo số điện thoại, còn son tiền đi điện về liên tục.
Em bắt xe đến, bắt xe cái mùa là điện cho con Son biết.
Sơn đi đồn bên chỗ Lạng Sơn nhưng mà về Sơn đi đồn không kịp, ăn Lạng Sơn bắt giữ đó.
Không đi, đinh đi bàn không đi nữa, cho tiền tiền tỷ không đi nữa.
Con dâu tôi để.
Con rồi, cả hai vợ chồng nhiều nuôi không nuôi đó, nuôi không đủ là bà cũng phải ngăn cản không cho đi.
Mong Thị May ở bản Ỷ Sơn 1 bắt đi bộ ra đến chỗ bản Bà, ngã ba bản Bà, bắt đầu bắt xe từ hàng xuống đến Tương Dương.
Gọi là đi xe Ca Long đến Quảng Ninh, sau đó gọi là có một chị đến đón, cũng không biết họ tên, sau đó đi đẻ được.
Biết con của mình là đẻ được con trai cách đó 15 ngày, sau đó quay trở về Việt Nam.
Nhà trên thì họ làm nhà trên, họ cũng đi ban con về làm nhà đó.
Nói chung trong làng này nhiều, ai cũng biết cả.
Nói chung thì cảm xúc em thì nói chung là em chơi bời nhiều, bây giờ em cố gắng em làm được một cái nhà này. Cho anh.
Chỗ ở, chỗ ngủ là được. Có lúc có người có nhiều tiền không bao giờ có hạnh phúc được.
Bán con, về bán con, lấy tiền về để làm nhà ở để nuôi con học.
Dựng nhà xong thì nhà em lấp xong thì chiều tầm mấy giờ nhà em đi vào ở nhà mới luôn.
Rồi tầm 3 ngày ho xong em mới đưa.
Trả tiền cho họ để làm nhà.
Chung thì mọi người nhìn thì như bọn em nhà bọn em đang làm.
Ví dụ bảo là làm một cái nhà để đi bán con được mới làm cái nhà.
Còn không đi bán con không làm được cái nhà gì cả.
Như em nghĩ thì có chung có lúc thì em đi ra ngoài đường người ta nhìn mình em cũng ngại.
Không một lời gì cả.
Người ta bảo có tiền thì mình sao mình có tiền.
Có tiền thì làm nhà đẹp như nhà người ta.
Này.
hoa sao cơ thễ

thật thật erik
Lần cuối cùng em nhìn thấy con em.
Rồi lúc đó bé thức.
Đôi mắt nó mắt to.
Rồi khuôn mắt nó dễ thương lắm.
Pha sữa cho con em uống.
Rồi sau thì chị nó bồng con em đi luôn.
Lúc đó em cũng khóc, cũng buồn.
Sang ngày thứ ba em về.
Thì em về lại.
Để còn lại đất Trung Quốc.
Thì em buồn em khóc.
Ở nhà chị ấy được.
2 ngày, ngày thứ ba thì.
Chị ấy đưa em ra đến chỗ biển xe.
Rồi bắt xe cho em về Việt Nam.
Em về đến Móng Cái.
Em đổi tiền thì được 60 triệu.
Em muốn quay lại lấy lại con gái.
Thì không biết đường về, đường quay lại.
Rồi quay lại lại bị công an bắt lại.
Thì lúc đó lại.
Sợ họ bắt giam.
Không được về nhà.
Trong bến xe.
Em mới lên xe thì gặp mấy chị ở Việt Nam.
Lấy chồng bên Trung Quốc.
Về thăm bố mẹ đẻ của mình ở Việt Nam.
Thì sáu chị em.
Rồi có một chị có con hơn 1 tuổi.
Lúc đó thì xuống bến xe.
Thì có một bà.
Đón mấy chị em lên xe.
Cần về xuống Điện Biên.
Ông đi xe thấy công an.
Ông đi xe nhanh.
Thoại. Bước lên taxi.
Thì sáu chị em ngồi.
Một chị ngồi gần chỗ.
Ông lái xe.
Còn bốn người thì ngồi sau.
Đưa mấy chị em đi thấy mấy ông công an.
Thì ông đi xe nhanh.
Đèn đỏ đèn xanh đi.
Có xe, mấy xe cũng đi qua nên.
Mấy anh công an.
Đi theo.
Đuổi theo thì.
Có một đường đi vào rừng.
Xong thì đưa mấy chị em đi vào rừng.
Lên đồi lại gặp.
Cô nhà xây.
Cũng có mời công an.
Ho udo.
Ungdendo.
Ông dừng xe, ông.
Ông chôn đi.
Còn mấy chị em ngồi trong xe.
Rồi mới công an bắt chị em.
Một trong xe.
Lúc đó em sợ.
Sự hồ bạt về.
Là họ không cho về.
Thế lúc đó tiền em để đâu?
Đầu tiên em.
Lúc đó em giấu tiền ở ngực.
Thì quay về đến chỗ.
Chụp nhà công an.
Chùa Hùa Giàm.
Thì lúc đó.
Thì còn một.
Có hai chị.
Đưa vào trong nhà lại.
Cười hết đồ.
Thì thấy tiền em.
Thì tiền nhưng họ vẫn trả lại cho em.
Có mây dây.
Cả vòng tay họ.
Đưa cho tháo ra hết.
Vào túi nhỏ xong thì.
Lukna ho thabe.
Họ lại trả lại cho em.
Mấy anh công an thì không biết.
Chọn là đây.
Đi nhiều người.
Đi đẻ con mà.
Lúc lần đầu em mới đi.
Là em vui hơn.
Tầm mười mấy ngày.
Hô lại xuông của em lên.
Trên ủy ban làm việc với em.
Vì tại em đi bán cơm.
Bên Trung Quốc.
Công an ở đây.
Đi vào làm việc ở trong làng này.
Thì em lên ở với bố mẹ.
Ở làng em chụp và đánh.
Rồi ở làng đây.
Người nào có thai thì.
Ghi vào danh sách.
Không có tên em.
Em mới đi vào trong Trung Quốc.
Rồi quay về thì.
Hơn 10 ngày.
Thì công an ở Việt Nam.
Họ xuống gọi cho em lên.
Trên ủy ban.
Ở Choban Home.
Lên làm việc với em.
Em lên hai.
Ngày thứ tư.
Em nên tên Huyền.
Bây giờ thì em bảo.
Nếu cái số tiền đấy.
Lúc ở Trung Mỹ.
Để đi ban công.
Về làm cái nhà.
Cho con ở.
Em không nghĩ được.
Những cái số tiền đấy.
Bây giờ mang ấy.
Địa bàn còn được.
Người ta lại.
Người ta lấy bao nhiêu.
Thì em không biết.
Con về tới nhà.
Được 30-40.
Triệu. Đấy. Còn bây giờ thì.
Cái số tiền khoảng.
Đi lại con em về.
Cái gì em sẽ làm được. Đấy.
Nếu người ta bảo.
Em sẽ làm được. Đấy.
Có gì em vay mượn.
Bây giờ thì.
Em lấy tiền Việt Nam 50 triệu.
Em lại lại con gái em.
Em cũng đưa tiền.
Là lấy con gái em về.
Ở bên cạnh.
Vì em thương con em.

em biết trong t magic
em sẽ làm cho con
để cho con